Mặc dù còn 2 ngày nữa trận chung kết lượt về AFF Cup giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia mới diễn ra.
Nhưng ngay từ hôm nay, công tác chuẩn bị đang được gấp rút tiến hành.
Đặc biệt là việc phân phát vé và bố trí các địa điểm xem ngoài trời dành cho các cổ động viên không có vé vào sân Mỹ Đình.
Sau đây là ghi nhận của chúng tôi về một số hoạt động chuẩn bị của Liên đoàn bóng đá Việt Nam cho trận chung kết lượt về sắp tới.
Theo thông báo của Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF, với những cổ động viên đã mua được vé thông qua các trang bán vé trực tuyến.
Sẽ được nhận vé trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai.
Vì vậy, từ sáng nay đã có rất đông người dân tới trước cổng trụ sở VFF để chờ đợi lấy vé.
Theo dự đoán, số lượng khán giả sẽ kéo tới sân Mỹ Đình vào tối thứ Bảy này sẽ lớn hơn gấp nhiều lần so với sức chứa 40.000 chỗ.
Vì vậy, để đáp ứng nhu cầu của người hâm mộ, phía liên đoàn cũng đã lên kế hoạch lắp đặt màn hình lớn.
Phục vụ người xem. Và cũng là để giải quyết cái vấn đề nhu cầu của người hâm mộ đến cái quảng trường.
Thì trong cái xung quanh sân vận động thì chúng tôi có lắp 5 màn hình lớn từ 120 inch trở lên để phục vụ cho khoảng 1 vạn cho đến 2 vạn người.
Có thể là không vào được trong sân thì cũng có điều kiện tiếp cận trên màn hình để cổ vũ cho đội tuyển quốc gia.
Để tránh những hình ảnh xấu như trong trận bán kết.
Có thể lặp lại tại sân Mỹ Đình, đồng thời kiểm soát chặt hơn số lượng người ra vào sân.
Công tác an ninh trật tự cũng được Liên đoàn bóng đá Việt Nam lên kế hoạch tăng cường.
Trận đấu này sẽ có khoảng từ 1.200 đến 1.500 cảnh sát làm nhiệm vụ.
Và toàn bộ các hệ thống soát vé vào hay hoặc là soát vé vào sân hay là cửa từ là do lực lượng công an thành phố Hà Nội đảm trách.
Và chúng tôi không mời cái công ty vệ sĩ tham gia nữa.
Để muốn để đảm bảo một cách tuyệt đối. Trong đó có một cái nội dung tức là pháo sáng.
Là phải đảm bảo một cách an toàn tuyệt đối, không được đem pháo sáng vào trong sân.
Sức nóng của trận chung kết đã được lường trước.
Hy vọng là với sự chuẩn bị chu đáo, trận đấu cuối cùng của AFF Cup sẽ diễn ra một cách trọn vẹn và tốt đẹp.